Luôn năng nổ nhiệt tình, tích cực chủ động và hết lòng với công việc, thời gian qua tổ phụ nữ dọn dẹp vệ sinh tại bãi biển An Bàng, phường Cẩm An, thành phố Hội An đã nhận được không ít lời khen ngợi từ người dân địa phương và du khách.
Với tấm lòng của mình, các chị em ở tổ nhặt rác đã góp phần xây dựng nên hình ảnh Hội An luôn luôn đẹp trong mắt du khách trong và ngoài nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hình ảnh những người phụ nữ đi bộ, một tay cầm bao rác, một tay cúi nhặt rác bỏ vào bao đã trở nên quen thuộc với những ai thường xuyên đi lại ở bãi biển An Bàng.
Mỗi ngày các chị phải đi bộ dọc bờ biển với chiều dài gần 4 km để thu gom các loại rác từ biển ra vào bờ và rác từ thức ăn thừa của du khách bỏ lại.
Mùa đông cũng như mùa hè, các chị đều bắt đầu làm việc từ 4 giờ sáng và kết thúc khi xong việc.
Đặc biệt vào những ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ, Tết, với lượng khách đông, các chị phải làm việc cả buổi tối. Từ khi mà có cô làm việc đến na thì tôi thấy bờ biển ngày nào cũng sạch sẽ, coi như là du khách đến.

Tổ vệ sinh bãi tắm An Bàng có 10 thành viên đều là nữ.
Hầu hết các chị có hoàn cảnh khó khăn, là lao động chính trong gia đình.
Có nhiều chị đơn thân nuôi con nhỏ, trong khi mức lương hàng tháng chỉ với 3 triệu 500 nghìn đồng.
Dù hoàn cảnh gia đình khó khăn là vậy, nhưng các chị vẫn tận tình với công việc.
Đã đi lồm rồi nó là muốn cho sạch đẹp là mình phải có cái suy nghĩ chứ.
Để lồm rang cho sạch, để cho mà khách họ là hoan nghênh, để cho mà những người đạo vệ sinh thì họ lồm tốt, lồm sạch, lồm đẹp.
Cốt lượm được hai lần vòn, một lần đó là một khao là không biết bao nhiêu chỉ là mấy người đó bán này.
Còn một lần nó đứa trẻ nó là rớt một sợi dây, cũng không biết bao nhiêu chỉ rồi cô trả lại cho họ.
Sau khi mà Ủy ban nhân dân phường Cẩm An thành lập cái tổ dọn vệ sinh bãi tắm này.
Thì cái lượng rác, nói chung là cái hình ảnh của các cô là được du khách rất là quý mến.
Và nhiều du khách là phản ánh là tôi không thể ngờ được là mấy cô, hình ảnh của cô đẹp như vậy.
Khi mà có cô là rất là nhiệt tình trong các vấn đề thu gom, dọn dẹp cũng như là giữ gìn cái vệ sinh bãi tắm.
Công việc nhiều là thế nhưng các chị vẫn luôn vui vẻ và lạc quan.
Các chị là những người phụ nữ bình thường, nhưng đã làm nên những điều rất đỗi phi thường.
Khiến người dân địa phương và du khách luôn mến mộ, tin yêu.